Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.714 ca. Tại Hà Nội, từ 7 giờ đến 12 giờ hôm nay ghi nhận 24 trường hợp mắc mới. Như vậy là.
Từ 18 giờ hôm qua đến 12 giờ hôm nay, thành phố ghi nhận tổng cộng 45 trường hợp mắc mới. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại với nhiều ca nhiễm mới được ghi nhận trên địa bàn thủ đô.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô và Binh chủng Hóa học tổ chức phun khử khuẩn 10 phường phố cổ, 2 phường ngoài đê, quận Hoàn Kiếm.
Từ 8 giờ sáng nay, 15 xe chuyên dụng và 180 chiến sĩ thuộc binh chủng hóa học Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Tiến hành phun khử khuẩn trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, cụ thể với 10 phường khu phố cổ, hai phường ngoài đê, đường Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Và các tuyến đường xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, Thành ủy, UBND tp Hà Nội.
Trong kế hoạch ngày hôm nay, lực lượng binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Thủ đô tiếp tục phun khử khuẩn tại quận Đống Đa, Hoàng Mai và huyện Chương Mỹ.
Trước đó ngày 25 tháng 7, tại cuộc họp trực tuyến với các sở, ngành, quận huyện, thị xã, tại Sở Chỉ huy công tác phòng chống COVID-19 thành phố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu Sở Chỉ huy thành phố giao Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức phun khử khuẩn diện rộng trên địa bàn.
Nhằm bảo vệ cho các cán bộ chiến sĩ công an trước nguy cơ mắc COVID-19, sáng nay, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19.
Cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc Bộ Công an đóng quân tại Hà Nội.
Theo kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín giai đoạn 2021-2022 trong lực lượng công an nhân dân.
Riêng trong đợt 1, bệnh viện đã tiêm vaccine cho các cán bộ chiến sĩ lực lượng tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tổ chức tiêm chủng theo hai đợt, mỗi đợt cách nhau khoảng 3 tháng với khoảng trên 800 người được tiêm chủng mỗi đợt.
Trong đợt tiêm chủng này, Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tiến hành tiêm chủng trong vòng 35 ngày.
Từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8, với mục tiêu 100% cán bộ chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của lực lượng công an nhân dân đều được tiêm chủng.
Nhằm hỗ trợ người dân từ các tỉnh phía Nam di chuyển qua địa bàn tỉnh Gia Lai để về quê tránh dịch COVID-19.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai đã có những việc làm đầy ý nghĩa và nhân văn.
Khoảng 8 giờ sáng nay ngày 26 tháng 7, gần 400 người dân di chuyển bằng xe máy từ các tỉnh thành phía Nam.
Để về quê ở các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Đã đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở khu vực cầu 110 huyện Chư Pả, địa phận giáp danh giữa tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk.
Tại đây, ngoài công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh, người dân được lực lượng chức năng bố trí chỗ tạm nghỉ.
Cung cấp thức ăn, nước uống và được cấp xăng miễn phí với tổng số lượng gần 350 lít.
Kinh phí mua các hàng hóa trên từ nguồn đóng góp của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và các mạnh thường quân trên địa bàn.
Đồng thời, phòng cảnh sát giao thông cũng triển khai lực lượng phối hợp với công an các địa phương và đơn vị chức năng liên quan.
Chủ động lên phương án bảo đảm tốt trật tự an toàn giao thông, phân luồng từ xa, bố trí phương tiện dẫn đường và kết hợp các biện pháp phòng chống dịch an toàn.
Trước đó, đoàn thanh niên, Hội Phụ nữ Phòng Cảnh sát Giao thông cũng đã quyên góp kinh phí mua sữa, nước và nấu sôi.
Chia làm 250 suất cấp phát cho bà con trở về từ vùng dịch.
Được biết, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 năm 2021, gần 800 người dân là công nhân của các công ty.
Xí nghiệp và lao động tự do tại các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đã lưu thông qua chốt kiểm dịch này.
Còn tại Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày 25 và 26 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với các đơn vị chức năng.
Cũng đã xuyên đêm giúp đỡ người dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Hàng trăm người từ thành phố Hồ Chí Minh di chuyển về quê bằng xe máy đã được chính quyền huyện Phú Lộc và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đón tại chân đèo Hải Vân, sắp xếp chỗ dừng nghỉ ngơi và tiếp tế thực phẩm, nước uống cho người dân.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn chuẩn bị gần 300 suất quà gồm các thực phẩm thiết yếu như bánh mì, nước uống, sữa và tiếp nhiên liệu để bà con về quê an toàn.
Được biết đã có 99 công dân ở Thừa Thiên Huế sau khi khai báo y tế đã được lực lượng chức năng vận chuyển bằng xe ô tô.
Đến khu cách ly y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Hiếu, chú xã Hòa An về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 7, tổ tuần tra lưu động công an huyện Phú Hòa phối hợp với công an xã Hòa An tiến hành tuần tra.
Tuyên truyền và xử lý hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu vực vòng xuyến quốc lộ 1A và quốc lộ 25 thì Hiếu điều khiển xe mô tô đến dựng gần tổ tuần tra.
Khi tổ công tác yêu cầu Hiếu xuất trình giấy tờ để kiểm tra, Hiếu không chấp hành mà còn chửi bới và dùng điện thoại quay phim.
Tổ tuần tra yêu cầu Hiếu về nhà thì Hiếu nằm xuống đường gây cản trở giao thông, thách thức, chửi bới và dùng mũ bảo hiểm đánh lực lượng tuần tra.
Tại tỉnh Cà Mau, lực lượng chức năng cũng đã mời một chủ tài khoản Zalo mang tên TA đến cơ quan để làm việc.
Vì đã có hành vi đăng tải thông tin gây ảnh hưởng không tốt đến biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Ta đã thừa nhận nội dung đăng tải trên mạng xã hội đã gây ảnh hưởng không tốt đến biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn Cà Mau.
Trong thời điểm hiện nay, đồng thời cam kết gỡ bỏ nội dung trên. Vụ việc đã được lập biên bản và chuyển đến cơ quan chức năng để xử lý.
Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo nhiều chuyên gia đánh giá.
Điểm trung bình của các môn thi vào khoảng là từ 5 đến 7 điểm.
Đặc biệt, nhiều thí sinh đạt điểm cao. Ở môn giáo dục công dân năm nay ghi nhận kỷ lục với 18.000 thí sinh đạt điểm 10.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về đánh giá phổ điểm đợt 1 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Sau khi phân tích phổ điểm, các chuyên gia cho biết, nhìn chung, trung bình các môn thi ở khoảng 5 đến 7 điểm.
Đây được đánh giá là mức điểm mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu với công tác ra đề thi.
Tình hình dịch bệnh COVID-19. Về cơ bản thì những kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông không có sự biến động lớn so với 2020 và rất là ổn định, và đặc biệt là trong thời kỳ dịch bệnh diễn ra rất.
dựa trên kết quả phân tích phổ điểm
Có thể đánh giá là kỳ thi Trung học phổ thông của 2021 đã thành công rất là tốt đẹp và chúng tôi rất yên tâm. Dựa trên kết quả phân tích phổ điểm các bài thi của hơn 950.000 thí sinh dự thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Các chuyên gia đã nhận định kỳ thi đã đảm bảo giữ ổn định.
Nhìn chung, điểm số các bài thi của hơn 950.000 thí sinh không có biến động nhiều, vẫn giữ mức ổn định.
Điều đặc biệt năm nay, biến động lại rơi vào môn giáo dục công dân, số thí sinh đạt điểm 10 tăng cao.
Cái môn giáo dục công dân nó là cái môn xã hội thôi, nhưng mà phải nói là kết quả rất cao.
Có lẽ là không có cái môn nào.
Mà lấy cái số điểm 10 mà đến hơn 18.000 em như vậy. Đấy. Thì nó cũng phản ánh một cái.
Rằng là tuy là chúng ta tưởng rằng đấy là môn xã hội.
Nhưng mà với các cái điều kiện trong xã hội, trong gia đình hiện nay.
Là chúng ta phải sống theo pháp luật rất nhiều.
Thì điều này tôi rất đáng mừng.
Cho nên nếu một cơn mưa điểm 10 xảy ra ở môn giáo dục công dân thì tôi rất mừng.
Bởi vì đề thi ấy là bám xoay quanh tất cả những cái gì mà thực hiện pháp luật, hiến pháp của Việt Nam.
Các trường đại học cũng nhận định với kết quả điểm thi năm nay.
Các trường sẽ thuận lợi trong công tác tuyển sinh.
Đối với phổ điểm này thì cái phân bố điểm của thí sinh ấy đạt cái mức điểm.
Sẽ rất dễ dàng cho các trường đại học ở top dưới, top giữa.
Và thậm chí là các trường tốt chuyên như Bách Khoa Hà Nội xét tuyển.
Bởi vì đối với cái thí sinh mà chẳng hạn A00 đạt ở mức điểm.
Mà cái số lượng thí sinh mà đông nhất thì đạt được cái mức.
Điểm tổng cộng A00 nó nằm trong khoảng từ 20 cho đến 24 điểm ấy, là đa số.
Và theo cái nhìn của tôi thì các cái trường đại học ở top giữa hoàn toàn có thể lựa chọn một cách dễ dàng.
Ngay sau khi có điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì các địa phương bắt đầu công tác xét tốt nghiệp cho học sinh.
Điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay có 70% là điểm thi của 4 bài thi bắt buộc.
Là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp.
Điểm ưu tiên của các thí sinh nếu có.
Và 30% là điểm trung bình chung lớp 12 của thí sinh.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 26 tháng 7.
Cho tới khi có thông báo mới, các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đóng cửa trước 17 giờ.
Là thay vì 22 giờ như trước kia.
Quy định mới này là một trong những biện pháp tăng cường chống dịch.
Siết chặt chỉ thị 16 cũng như là việc người dân không được đi lại sau 18 giờ.
Cụ thể tại hệ thống Vinmart và Vinmart Cộng.
Coopstar, Co-op Food sẽ linh động trong khung giờ từ 7 giờ sáng đến 17 giờ.
Thay vì 7 giờ đến 22 giờ như trước đó.
Còn tại hệ thống Bixi cũng điều chỉnh mở cửa sớm hơn 1,5.
Tiếng là 7 giờ và đóng cửa vào 17 giờ thay vì 22 giờ.
Tương tự Aeon Mall.
Cũng đồng loạt thông báo thay đổi giờ mở cửa sớm hơn 30 phút đến một tiếng.
Và cùng đóng cửa trước 17 giờ.
Cũng như các siêu thị khác, hệ thống siêu thị Co.opmart.
Cũng đã nhanh chóng điều chỉnh khung giờ phục vụ khách.
Theo ghi nhận tại siêu thị Co.opmart Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Để tuân thủ nghiêm việc đóng cửa trước 17 giờ.
Siêu thị đã khẩn trương căng băng rôn và dán thông báo thời gian phục vụ khách.
Cụ thể, thời gian mở cửa sẽ là từ 7 giờ 30 sáng đến 15 giờ chiều.
Sau 15 giờ sẽ không nhận khách.
Đối với khách hàng đã vào trong mua sắm trước 15 giờ.
Sẽ được hoàn tất lựa chọn và thanh toán trong vòng 30 phút.
Việc đóng cửa thì siêu thị đã thực hiện đúng là.
Thì sẽ mở cửa từ 7 giờ rưỡi sáng đến 15 giờ chiều.
Và sau khi đặt sập cửa xuống thì nhân viên cũng chỉ đi làm một ca thôi.
Hàng hóa thì tụi chị cũng chuẩn bị đủ để bán cho một ca làm việc.
Về phía người dân, một số ý kiến cho rằng.
Việc thay đổi giờ có thể làm cho những người còn phải đi làm bị ảnh hưởng.
Bởi khi hết giờ làm việc thì cũng là thời gian các siêu thị đóng cửa.
Nhưng đa phần đều cho biết không ảnh hưởng gì nhiều.
Hơn nữa, hãy vì trước tình hình chung mà tự chủ động thời gian mua sắm.
Hoặc tạm hy sinh cái lợi trước mắt của cá nhân.
Mình nghĩ là có giờ nào thì cũng không thành vấn đề.
Tại vì cũng cả 2 tháng nay thì hầu như là buổi tối cũng ở nhà không mà.
Mình đâu có đi đâu ra ngoài.
Nếu bây giờ 6 giờ hay là thậm chí 3 giờ 4 giờ thì cũng thành vấn đề.
Chỉ có vất vả cho mấy người đi làm ở ngoài thôi chứ mình thì suốt ngày ở nhà thì cũng không.
Tại cuộc họp vào chiều qua 25 tháng 7.
Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố sẽ siết chặt các quy định giãn cách xã hội.
Người dân tuyệt đối ở nhà, chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Theo đó, sau 18 giờ, người dân sẽ không được ra đường.
Nếu không thuộc trường hợp cấp bách.
Khi việc ra đường bị giới hạn, thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa.
Hỗ trợ người hoàn cảnh khó khăn.
Chính quyền cũng sẽ xử lý tốt hơn các tình huống y tế khẩn cấp.
Mà người dân yêu cầu.
Kính thưa quý vị, thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ.
Và chỉ thị 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua, thì Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai 20 tổ kiểm tra.
Cơ động tuần tra, kiểm soát, phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch, qua đó đã xử phạt 2.000 trường hợp vi phạm.
Theo thống kê, từ khi thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ.
Và chỉ thị 15 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đại đa số người dân đồng lòng.
Cùng cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ít người dân chưa thực sự nghiêm túc.
Trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Tính đến ngày 25 tháng 7, lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã nhắc nhở hơn 1,4 ngàn trường hợp.
Lập biên bản gần 3,7 ngàn trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Xứ phạt vi phạm hành chính trên 2,1 ngàn trường hợp.
Với tổng số tiền trên 5,2 tỷ đồng.
Riêng trong ngày tính đến 16 h ngày 25 tháng 7.
Các lực lượng chức năng nhắc nhở 170 trường hợp.
Lập biên bản 435 trường hợp, xứ phạt vi phạm hành chính 338 trường hợp.
Với tổng số tiền gần 715 triệu đồng.
Và củng cố hồ sơ xử lý các trường hợp còn lại.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Số ca nhiễm mới không ngừng tăng.
Do đó, công an Đồng Nai khuyến cáo người dân hãy chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tin tưởng cùng chung sức đồng lòng với các lực lượng chức năng.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội để vượt qua dịch bệnh.
Theo văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều nay.
Ngoài công tác cấp cứu, lực lượng phòng chống dịch.
Thì chỉ có lực lượng vệ sinh môi trường, điện lực, ứng cứu thông tin.
Chở hàng hóa thiết yếu, cửa hàng xăng dầu.
Cơ quan truyền thông báo chí được phép ra đường sau 18 giờ.
Mặc dù đang áp dụng chỉ thị 16 tăng cường.
Nhưng những ngày gần đây, trên nhiều tuyến đường của tp hcm.
Vẫn có rất đông người dân ra đường.
Trong số đó đa phần là người giao hàng.
Đây là lực lượng cầu nối quan trọng trung chuyển hàng hóa, thực phẩm đến tay người dân.
Thế nhưng để siết chặt quy định hạn chế việc người dân ra đường không cần thiết.
Lực lượng chức năng đã kiểm soát nghiêm hoạt động giao hàng của các shipper.
Nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thiết yếu là lương thực thực phẩm ha, rồi thiết bị y tế nha. Chứ còn mấy cái này là cái gì? Cái này là gì đâu phải lương thực thực phẩm, đâu phải thiết bị y tế đâu mà em đi giao. Chỉ là công nhân thôi, chị em chỉ làm theo quy định của trên công ty.
Trong ngày 26 tháng 7, tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng công an tp hcm đã xử lý vi phạm hành chính nhiều trường hợp.
Tài xế xe ôm công nghệ, người giao hàng ra đường không có lý do chính đáng.
Không có giấy xác nhận của công ty, giao các mặt hàng không thiết yếu.
Và tuyên truyền buộc quay đầu xe.
Khi mà mình nhận được thông tin từ khách hàng thì mình sẽ gọi điện thoại lại.
Thử xác nhận thử là nguồn hàng như thế nào, thực phẩm hay là cái gì.
Nếu mà thư từ hàng hóa khác mà thực phẩm thiết yếu thì mình sẽ hủy.
Trên thực tế, nhiều nhân viên giao hàng vẫn chưa chấp hành nghiêm chỉ thị 16 tăng cường.
Của tp hcm khi vận chuyển các mặt hàng không thiết yếu.
Bên cạnh đó vẫn xảy ra tình trạng người dân lợi dụng mặc đồng phục của nhân viên giao hàng.
Để lưu thông trên đường, không tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra, ngăn chặn là không để là những người dân mà ra đường là không có khi không cần thiết.
Mà hiện nay đặc biệt là những cái số shipper là lưu thông là rất là cao.
Cho nên là đội giao thông cũng quyết tâm là kiểm tra từng chiếc.
Nếu đủ điều kiện thì cho qua, không điều kiện thì kiên quyết lập biên bản.
Là lực lượng đóng vai trò quan trọng để kết nối trung chuyển thực phẩm cho người dân trong giai đoạn giãn cách.
Do vậy, tp hcm cần sớm có văn bản hướng dẫn cụ thể quy trình đăng ký hoạt động.
Cũng như giấy tờ cần mang theo cho các shipper, tạo điều kiện cho đội ngũ shipper vừa có thêm công việc.
Thu nhập cũng như là một phương án để giúp bà con hạn chế ra đường.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố đều phải tạm ngưng hoạt động.
Trừ trường hợp cấp cứu và các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
18 giờ đêm nay sẽ giãn cách thì em thấy như vậy là cần thiết, phải làm biện pháp mạnh.
Chỉ chở lương thực thực phẩm thôi. Tụi em không ra đường luôn, là chạy tới 6 giờ là tắt app đi về hết.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn biến khó lường.
Trong đó có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách của một số bộ phận người dân.
Vẫn còn nhiều người ra đường mà không thực sự cần thiết.
Những trường hợp này sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Công tác tiếp nhận máu và tiểu cầu từ nguồn hiến tình nguyện.
Tại các trung tâm thu nhận máu điều trị ảnh hưởng đều nghiêm trọng.
Và những ngày sắp tới, người dân vẫn phải tuân thủ theo chỉ thị 16, hạn chế ra đường.
Vậy làm cách nào để đi hiến máu mà không bị lực lượng chức năng xử lý?
Thời điểm hiện tại, mỗi ngày ngân hàng máu Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm.
Chỉ tiếp nhận 30 đến 50 túi máu, tức chỉ bằng 1/10 lượng máu cần để cung cấp.
Cho gần 150 bệnh viện trong thành phố, trong đó có các bệnh viện điều trị Covid 19.
Còn tại trung tâm truyền máu bệnh viện Chợ Rẫy, cách đây 3 ngày.
Chỉ còn 13 đơn vị máu để cung ứng cho nhu cầu khám chữa bệnh.
Thực trạng này đã diễn ra từ nhiều tháng do ảnh hưởng từ dịch Covid 19.
Những ngày gần đây, tình trạng thiếu máu tại các ngân hàng máu càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Trước tình hình đó, thành phố đã ra văn bản khuyến khích người dân đi hiến máu cứu người.
Khi chúng ta ban hành thực hiện cái việc giãn cách trên toàn thành phố theo tinh thần chỉ thị 16.
Ban đầu có một số cái hiểu.
Chưa đúng về cái tầm quan trọng của công tác hiến máu.
Nên một số hoạt động hiến máu đã bị hủy.
Sau đó thành phố đã ngay lập tức chấn chỉnh.
Hiện nay thành phố cũng đã ra văn bản yêu cầu là tiếp tục tổ chức các cái hoạt động hiến máu.
Để có thể tăng cái lượng dự trữ máu không chỉ ở tại Chợ Rẫy mà còn ở những cái kho ngân hàng máu khác.
Để hỗ trợ người dân đi hiến máu, Bệnh viện Truyền máu Huyết học đã tổ chức đường dây nóng cho người dân đăng ký qua số điện thoại 0919 66 0010 hoặc số tổng đài 028.
Người đăng ký sẽ nhận được tin nhắn từ bệnh viện truyền máu huyết học để qua các chốt kiểm dịch covid mười chín của thành phố.
Trong tin nhắn thể hiện rõ ngày giờ, số chứng minh nhân dân người hiến, địa điểm hiến.
Nếu người đi hiến máu quá giờ thì tin nhắn không có giá trị.
Sau khi hiến máu, người hiến sẽ được cấp giấy xác nhận.
Trường hợp lý do sức khỏe không hiến được, bệnh viện vẫn cấp giấy xác nhận để người hiến trở về nhà.
Điều này giúp hạn chế việc lợi dụng hiến máu để lưu thông trên đường không đúng quy định.
Lưu ý các đơn vị tổ chức hiến máu thì phải đảm bảo tổ chức quy củ, đảm bảo giãn cách, đảm bảo an toàn cho những người đến hiến máu.
Để cho công tác này vừa đạt được cái mục tiêu là có cung cấp đủ cái nguồn máu phục vụ cho khám chữa bệnh.
Và vừa đảm bảo an toàn, không để lây lan khi chúng ta tổ chức cái công tác hiến máu này ở trong thành phố để có thể đảm bảo cho công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Không chỉ là trong cái công tác phòng chống dịch Covid.
Được biết, sau 2 ngày triển khai đường dây nóng, mỗi ngày Bệnh viện Truyền máu Huyết học tiếp nhận khoảng 100 người đến hiến.
Hiện tại, kho dự trữ máu dự kiến sẽ chạm đến ngưỡng báo động trong 7 ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu máu cục bộ theo nhóm sẽ xảy ra nếu không kịp thời bổ sung lượng máu dự trữ, đặc biệt là nhóm máu O.
Các ngân hàng máu kêu gọi người dân thành phố hãy chung tay hiến máu vì người bệnh.
Đồng thời kêu gọi các cấp lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận quyện duy trì lịch hiến máu tại địa phương với quy mô phù hợp.
Chiều nay ngày 26 tháng 7, 17 bệnh nhân mắc Covid-19 ở mức độ nặng điều trị tại Bệnh viện Hồi sức 1.000 giường đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã đến chúc mừng các bệnh nhân được trở về nhà.
Bệnh nhân trong đợt này là những bệnh nhân nhiễm Covid 19 ở mức độ nặng được chuyển tới bệnh viện hồi sức 1.000 giường từ 11 ngày trước.
Trong quá trình điều trị, có nhiều bệnh nhân trở nặng phải thở máy, nhưng được sự quan tâm chăm sóc của các bác sĩ, nhiều bệnh nhân đã dần hồi phục và đến nay có thể khỏe mạnh hoàn toàn.
Có mặt tại buổi lễ xuất viện, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đã chúc mừng và trao giấy xuất viện cho các bệnh nhân.
Đây là tin vui giữa bối cảnh số ca nhiễm Covid-19 trong thời gian qua liên tục tăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm hiện tại, 460 giường tại bệnh viện hồi sức, 1.000 giường hiện đều đã có bệnh nhân.
Trong tuần tới, bệnh viện sẽ triển khai thêm 460 giường để tiếp tục đón bệnh nhân mới.
Cùng với hàng không, đường sắt, hôm nay thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đưa bà con khó khăn đang mắc kẹt tại thành phố trở về quê bằng đường bộ xuất phát từ bến xe miền Đông.
Phú Yên sẽ được trở về quê trên những chiếc xe giường nằm trong buổi chiều ngày hôm nay 26 tháng 7.
Đây là kế hoạch của Thành phố Hồ Chí Minh và nhận được sự hỗ trợ từ phía đơn vị vận tải hành khách đường bộ.
Những bà con nào vẫn còn đang kẹt lại tại thành phố có thể liên lạc với hội đồng hương của tỉnh mình tại thành phố để nhận được sự hỗ trợ trở về quê trong những ngày tiếp theo.
Giờ, bà con quê Phú Yên xếp hàng trước cổng bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, lần lượt được gọi tên khử khuẩn, kiểm tra giấy xét nghiệm rồi lên xe.
Đối với những người chưa có giấy xét nghiệm hoặc giấy xét nghiệm hết hạn sẽ được test nhanh trước khi lên xe.
Đại diện ban liên lạc đồng hương tỉnh Phú Yên phân công nhau hướng dẫn bà con lên đúng xe và thông báo các thông tin cần thiết.
Để mà nắm bắt thông tin ấy, bà con xem trên fanpage của Hội đồng hương Phú Yên tại Thành phố Hồ Chí Minh hoặc là ban liên lạc sinh viên Phú Yên.
Khi mà xem trên đó thì bạn hội đồng hương với ban là sẽ hướng dẫn cụ thể cách thức như thế nào, đăng ký rồi chốt danh sách tham gia như thế nào nữa.
Mấy tháng nay là em bị mắc kẹt là ở trong đây không về quê được thì em rất là lo lắng, tại vì tình hình dịch đang rất là căng thẳng, nên là khi biết được có thể về với lại gia đình thì em rất là vui và cảm động.
Về phía đơn vị hỗ trợ phương tiện vận tải đã chuẩn bị đầy đủ số lượng xe theo kế hoạch.
Các tài xế đều được trang bị đồ bảo hộ y tế an toàn, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch trong suốt hành trình di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Phú Yên và ngược lại.
Tất cả các chuyến xe của Phương Trang đều thực hiện đảm bảo.
Quy định để tuân thủ phòng chống dịch bệnh.
Có hơn 1.000 tài xế để sẵn sàng tham gia chương trình để phục vụ 5.000 chuyến xe miễn phí để phục vụ cho đồng bào về quê khắp các tỉnh thành.
Trong hôm nay và những ngày tiếp theo, mỗi ngày sẽ có trung bình 20 chuyến xe giường nằm được cảnh sát giao thông tỉnh Phú Yên dẫn đường di chuyển qua địa phận các tỉnh nhằm đảm bảo an toàn giao thông và tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch theo quy định.
Trước đó, ngành vận tải hành khách đường sắt cũng đã bố trí chuyến tàu đặc biệt đưa 700 người dân Hà Tĩnh về quê tránh dịch.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm giảm áp lực cho thành phố Hồ Chí Minh trong công tác phòng chống dịch và cũng là để đáp ứng nguyện vọng của những người dân muốn trở về với gia đình.